Thưa quý vị và các bạn, chiều nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì họp thường trực Chính phủ về phương án phân bổ 10.000 tỷ đồng từ nguồn vốn điều chỉnh, giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng nêu rõ về nguyên tắc đầu tư trung hạn 2016-2020, dự toán thu chi ngân sách nhà nước mới chỉ là dự kiến và thực hiện theo kế hoạch đầu tư.
Ngân sách nhà nước 2016-2020 được thực hiện theo dự toán đến nay chưa có số thực, nhưng không thể chờ có số thực này mới có thể phân bổ chi đầu tư công, vì như vậy sẽ bị động, không hoàn thành kế hoạch, ảnh hưởng đến các mục tiêu kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu cần phải phân tích rõ bản chất vấn đề để giải trình rõ với chính phủ, với Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội về vấn đề này.
Trên cơ sở kết quả rà soát tổng thể các nguồn vốn đầu tư công còn lại của giai đoạn 2016-2020, giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ trì cùng Bộ Tài chính và các bộ ngành tổng hợp xây dựng phương án phân bổ kế hoạch đầu tư công trong giai đoạn này để trình cấp có thẩm quyền xem xét quyết định.
Thủ tướng yêu cầu phải bảo đảm hài hòa giữa các vùng miền, ưu tiên các vùng còn khó khăn đặc biệt, đồng bằng sông Cửu Long và miền núi phía Bắc.
Bên cạnh đó cũng cần ưu tiên bố trí vốn cho các dự án quan trọng cấp bách liên kết vùng, có tính chất lan tỏa, tạo động lực thu hút đầu tư tư nhân và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu việc phân bổ phải trên tinh thần công khai, minh bạch, hợp lý giữa các vùng miền trong lúc biến đổi khí hậu, thời tiết thiên tai diễn ra phức tạp.
Thực hiện theo đúng quy định của pháp luật, đúng các nghị quyết kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, bảo đảm công khai, minh bạch, không để lợi ích nhóm tham nhũng lãng phí.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý, sử dụng các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách nhà nước giai đoạn
Đây là các quỹ hoạt động độc lập tương đối hoặc độc lập hoàn toàn với ngân sách nhà nước, thực hiện các nhiệm vụ chi mà ngân sách nhà nước không kịp thời hoặc không có khả năng bảo đảm.
Hiện nay nước ta có khoảng 48 quỹ này, tuy nhiên một số quỹ hoạt động không hiệu quả.
Vì vậy, đoàn giám sát đã đề xuất nghiên cứu bãi bỏ nhiều quỹ.
Theo đó, đoàn giám sát đề nghị nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền để bãi bỏ ngay đối với một số quỹ là Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương, Quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp.
Quỹ hỗ trợ người nhiễm HIV/AIDS, quỹ hỗ trợ các hoạt động ngoại giao phục vụ kinh tế và quỹ hỗ trợ vận động cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước, quỹ phòng chống thiên tai.
Đoàn giám sát cũng đề nghị nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền để xác định rõ lộ trình bãi bỏ đối với một số quỹ là quỹ phòng chống tác hại thuốc lá.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu, quỹ dịch vụ viễn thông công ích.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu đề nghị việc bãi bỏ các loại quỹ này cần phải nghiên cứu đánh giá kỹ lưỡng.
Những cái quỹ mà các đồng chí đề nghị bãi bỏ ngay, bãi bỏ có lộ trình hoặc sáp nhập thì đều là những quỹ có tên tuổi, có tên tuổi.
Tức là được quan tâm và có nhiều đóng góp.
Thì tôi rất là thế.
Còn những quỹ mà không ai nói đến, tức là không làm được gì thì các đồng chí lại không nói kỹ như thế này.
Thì tôi cũng chưa rõ lắm, thì mình phải phân tích cái khuyết điểm của nó, cái nhược điểm của nó, cái lan truyền của nó, cái tầm ảnh hưởng của nó thế nào.
Còn có một số các cái quỹ khác mà chúng tôi cũng đề nghị cũng cần phải cân nhắc thận trọng.
Ví dụ như bây giờ cái quỹ bình ổn xăng dầu, Tổng công ty xăng dầu Việt Nam.
Thì nếu mà tổng công ty người ta nói nếu mà bỏ cái quỹ này đi thì thực hiện cái ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát của chúng ta.
Mà khi mà giá xăng dầu mà chúng ta mà thả nổi ra, bởi vì chúng ta mà theo kinh tế thị trường hoàn toàn hết, theo giá của thị trường.
Thì cái việc mà nhà nước điều tiết cái giá xăng dầu và giá xăng dầu này nó có ảnh hưởng rất nhiều đến các cái giá cả của các cái mặt hàng khác. Thì cái.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Quá nhiều quỹ sẽ làm phân tán nguồn lực của nhà nước, vì vậy cần rà soát đánh giá lại quỹ nào hoạt động tốt, quỹ nào cần bỏ.
Ủy ban thường vụ sẽ ban hành một cái nghị quyết để qua kết quả giám sát có cái nghị quyết.
Nhưng mà nghị quyết này mang cái tính là đánh giá cái việc thực trạng của các cái quỹ.
Những cái hiệu quả mang lại, kết quả mặt được và những cái hạn chế tồn tại.
Và đưa ra những cái đề xuất, cái định hướng thôi.
Cái định hướng là cần phải rà soát, đánh giá thật kỹ từng cái quỹ.
Rồi đề nghị chính phủ là trên cơ sở rà soát đánh giá lại.
Thì có cái xây dựng một cái kế hoạch, một cái lộ trình để sắp xếp, sáp nhập hay là giải thể.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Sẽ báo cáo chính phủ để đánh giá hiệu quả tất cả các quỹ.
Sau đó báo cáo lại Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm tổ chức hội nghị tổng kết năm học 2018-2019.
Và triển khai nhiệm vụ năm học 2019-2020.
Đáng chú ý là số học sinh trong năm học tới đây tăng nhanh.
Đòi hỏi thành phố Hồ Chí Minh phải bổ sung một lượng lớn phòng học và đội ngũ giáo viên.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự hội nghị.
Năm học 2018-2019, thành phố Hồ Chí Minh đạt nhiều thành tích đáng kể.
Tiếp tục thực hiện trách nhiệm giảng dạy cho 83% trong số hơn 1,6 triệu học sinh.
Tỷ lệ còn lại thuộc về hệ thống trường lớp dân lập tư thục.
Dự kiến năm học 2019-2020, sĩ số học sinh thành phố sẽ tăng khoảng 75.434 học sinh.
Tổng số học sinh các cấp lên đến trên 1,7 triệu.
Hiện nay, hoàn thiện để đưa vào sử dụng 1.476 phòng học.
Sở Giáo dục Đào tạo thực hiện giao quyền tự chủ về nhân lực.
Phân cấp cho 23 đơn vị sự nghiệp công lập chủ động tuyển giáo viên.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Thành phố cần tập trung đầu tư cho giáo dục đào tạo, chuẩn hóa và bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Chuyển đổi mạnh mẽ phương pháp giảng dạy theo chuẩn quốc tế, nâng cao chất lượng dạy và học.
Chọn đột phá là ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý và cung cấp dịch vụ giáo dục thông minh.
Cùng với xây dựng thành phố thông minh.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã làm việc với Liên minh Hợp tác xã Hà Nội về kết quả thực hiện nhiệm vụ 7 tháng năm 2019.
Và nhiệm vụ trọng tâm các tháng còn lại của năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết.
Hà Nội là thị trường lớn, là trung tâm giao dịch khoa học công nghệ.
Nơi hội tụ nhiều lĩnh vực của cả nước.
Điều này cho thấy cơ hội về phát triển nông nghiệp còn rất lớn.
Dịch vụ phát triển, liên minh hợp tác xã cần tận dụng thị trường để phát triển.
Kết nối mở rộng xuất khẩu ra nước ngoài.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Liên minh Hợp tác xã Hà Nội và các ngành liên quan.
Tập trung thực hiện hiệu quả quan điểm của Đảng, Nhà nước về kinh tế tập thể.
Tiếp tục phát huy vai trò đầu mối, thường xuyên nắm bắt hoạt động.
Khó khăn trong hoạt động của các hợp tác xã, thường xuyên tìm tòi các mô hình mới.
Mô hình có hiệu quả trong thực tiễn để đề xuất các chính sách, mô hình hợp tác xã phù hợp.
Xây dựng cơ sở dữ liệu, kết nối thị trường, phối hợp tháo gỡ khó khăn cho hoạt động của các hợp tác xã.
Thưa quý vị, đê bao Quảng Điền ngăn sông Krông Anna tại tỉnh Đắk Lắk đã bị vỡ một đoạn vào sáng nay.
Sự cố này đã gây thiệt hại cho nhiều diện tích lúa của người dân xã Quảng Điền.
Hiện nay lực lượng quân đội cùng với hàng trăm người dân đang nỗ lực khẩn trương cứu đê.
Từ ngày 10 tháng 8, đê bao Quảng Điền đã liên tục phải chịu đựng sức ép từ nước sông Krông Anna.
Khi mực nước của sông tăng cao từ ảnh hưởng của mưa lớn nhiều ngày trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Sau nhiều ngày nước sông tràn qua đê thì đến khoảng 6 giờ ngày 13 tháng 8.
Một đoạn đê khoảng hơn 5 mét không chịu nổi đã bục vỡ, nhấn chìm ngay hàng trăm hecta lúa của bà con.
Không chỉ toàn xã Quảng Điền đã liên tục chống chọi với lũ sông.
Từ nhiều ngày qua, rất nhiều lực lượng quân đội công an đã được huyện Krông Anna huy động.
để giúp người dân cứu tài sản, khắc phục sự cố vỡ đê. Ban huyện đã điều động lực lượng thường trực và dân quân tự vệ của huyện cũng như của xã để tổ chức cùng dân để ngăn dòng chảy, để ngăn được cứu được đồng lúa cho tiếp tục là giúp cho người dân để ngăn dòng chảy để cứu những đồng lúa. Dòng nước nó về cũng quá mạnh nên cái khả năng mà khắc phục ngay là rất khó, và ngay từ sáng đã chỉ đạo bà con nhân dân.
Sự cố tràn đê khiến nguy cơ hư hỏng hơn 1.000 hecta lúa của bà con nông dân Quảng Điền.
Còn sự cố vỡ đê ngày hôm nay khiến thêm hơn 1.000 hectare.
đứng trước nguy cơ mất trắng.
Lúc này, họ rất cần sự hỗ trợ của chính quyền địa phương cũng như các cấp các ngành.
Thưa quý vị, những ngày này, người dân tại các huyện Định Quán, Tân Phú của tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục khắc phục hậu quả do trận lũ lịch sử vừa qua gây ra.
Lực lượng vũ trang các địa phương đang sát cánh cùng người dân dọn dẹp nhà cửa, khôi phục lại sản xuất.
Sau hơn 3 ngày phải di rời do nước ngập, cũng như 145 hộ khác trong ấp Hòa Hiệp.
Xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Chị Lê Thị Ngọc đã quay trở về gia đình tiến hành dọn dẹp.
Lau chùi nhà cửa do đợt lũ gây ra.
Tuy nhiên, khó khăn lúc này với chị cũng như nhiều hộ dân khác tại địa phương là nguồn nước sạch để sử dụng.
Sau khi mà di dời đi thì khi về nhà thì em thấy tài sản trong nhà thì nói chung là cũng còn nguyên vẹn là cũng rất là mừng.
Chỉ có điều là bây giờ là có cái nguồn nước xài là do nó ngập quá nên nó còn bùn đen á.
Chưa có xài được nha.
Trong khi đó, để giúp các hộ nuôi cá bè bị thiệt hại nặng nề trong đợt lũ gây ra.
Trong những ngày qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Đồng Nai đã đồng hành cùng người nuôi cá dọn dẹp bè nuôi.
Bảo đảm vệ sinh môi trường để có thể sớm khôi phục sản xuất.
Công an huyện, quân sự huyện đã kết hợp giải quyết cứu hộ cứu nạn cho các bà con.
Được lên các cái vị trí mà an toàn về tài sản cũng như người.
Cho đến ngày hôm nay.
Thì cái lực lượng cũng rất là mệt mỏi rồi.
Nhưng hôm nay cũng vẫn tiếp tục huy động gần 50 anh em.
Trong đó có quân sự, công an, xã, rồi dân phòng và lực lượng tự quản của các ấp.
Nó vẫn tiếp tục vớt các cá chết của bà con nên hỗ trợ cho bà con lên để phần nào thu hồi cái tài sản cho bà con.
Hiện nay nước lũ trên sông Đồng Nai đã giảm mạnh.
Cấp ủy chính quyền và lực lượng vũ trang các huyện Định Quán, Tân Phú.
Đang tiếp tục hỗ trợ người dân quay về nơi ở cũ.
Khắc phục và sửa chữa những nhà bè bị hư hỏng để sớm ổn định cuộc sống.
Trái ngược với tình hình mưa lũ tại một số địa phương.
Thì tại Phú Yên tình hình nắng nóng vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Hiện mạch nước ngầm nhiều nơi đã cạn kiệt.
Tình trạng thiếu nước sinh hoạt tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Đến nay đã có 9.325 hộ dân với trên 36.500 người.
Tại các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Tăng gần 3 hộ so với tháng 6.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã trích 665 triệu đồng.
Và đề nghị các huyện, thị xã, thành phố trích một phần kinh phí từ nguồn ngân sách dự phòng.
Để cung cấp nước sinh hoạt cho những địa phương thiếu nước nghiêm trọng.
Công ty cổ phần môi trường đô thị Phú Yên hỗ trợ 3 xe chở nước.
Cung cấp cho ba huyện Sông Hinh, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Tại huyện Tuy An, chính quyền đã vận chuyển mỗi ngày trên 260 mét khối nước.
Cung cấp cho hơn 3.800 hộ dân, hỗ trợ kinh phí nạo vét và khoan gần 160 giếng nước cho 5 xã.
Nâng cấp, sửa chữa hệ thống ống dẫn nước về khu dân cư ở hai xã An Xuân và An Thạch.
Tiếp theo chương trình, sửa chữa cầu Thăng Long ngay trong đầu năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh giải quyết dứt điểm những.
Vướng mắc tại dự án Safari.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây cầu Thăng Long thường xuyên xuất hiện những vết nứt ngang.
Hằn lún trên mặt cầu. Mặc dù mới đây cầu đã hai lần được sửa chữa nhưng tình trạng xuống cấp vẫn rất nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng tới các phương tiện tham gia giao thông và gia tăng nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải đang nhanh chóng ra soát các điểm hư hỏng để có phương án khắc phục triệt để.
Theo kế hoạch thì việc sửa chữa cầu sẽ được bắt đầu ngay trong đầu năm 2020.
Tổng cục Đường bộ cho biết, diện tích mặt cầu Thăng Long phải sửa chữa những năm qua khoảng trên 10.500 m hai.
tương đương với khoảng 40% diện tích toàn mặt cầu, trong đó đợt đầu sửa chữa khoảng 19 tỷ đồng.
Do các chuyên gia của Mỹ trực tiếp làm và tiến tới sẽ là một đợt sửa chữa nữa.
Tại buổi kiểm tra hiện trường, người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Để dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long giai đoạn tiếp theo sẽ được thực hiện đồng bộ.
Khắc phục hư hỏng lớp phủ mặt cầu, bảo đảm độ ổn định lâu dài.
Bộ đã yêu cầu các cơ quan chức năng đánh giá tổng thể hiện trạng kỹ thuật của toàn bộ cầu.
đồng thời xác định chính xác đầy đủ nguyên nhân làm phát sinh hư hỏng và đưa ra phương án sửa chữa sớm nhất.
Trong thời gian chờ khắc phục tổng thể, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ thường xuyên theo dõi.
Xử lý kịp thời các hư hỏng, bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện qua cầu.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết trong tháng 7 vừa qua, năm hãng hàng không gồm Vietnam Airlines.
Vietjet Air, Jetstar Pacific, Vasco và Bamboo Airways đã làm chậm gần 4.000 chuyến bay.
Trong đó, Vietnam Airlines dẫn đầu với 1.700 chuyến chậm, Vietjet Air đứng thứ hai với hơn 1.400 chuyến chậm.
Nguyên nhân của tình trạng chuyến bay bị chậm chủ yếu là do tàu bay về muộn, chiếm tỷ lệ gần 62.
Còn lại là do các hãng hàng không quản lý điều hành bay, trang thiết bị và dịch vụ tại cảng.
Thưa quý vị.
Hiện nay tình hình dịch sốt xuất huyết vẫn đang có chiều hướng gia tăng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại tỉnh Long An, mặc dù công tác phòng chống dịch bệnh luôn được triển khai liên tục ở tất cả các cấp.
Song số ca mắc sốt xuất huyết trên toàn tỉnh liên tục gia tăng và cao hơn so với các năm trước.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Long An cho biết, từ đầu năm 2019 đến nay.
Toàn tỉnh Long An đã phát hiện 497 ổ dịch và ghi nhận hơn 2.600 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3,2 lần so với cùng kỳ, chưa có trường hợp tử vong.
Thành phố Tân An là địa phương có người mắc sốt xuất huyết nhiều nhất tỉnh.
Với hơn 300 ca, tăng khoảng 4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Về phía trạm y tế cũng sẽ có tổ chức nhiều cái buổi tuyên truyền, nói chuyện chuyên đề về cái cách phòng bệnh sốt xuất huyết.
Tôi thì nhận thấy bên cạnh những cái hộ gia đình.
Người ta có cái ý thức về cách phòng bệnh sốt xuất huyết rất là tốt.
Thì cũng còn một số hộ cũng cái ý thức về cái cách phòng bệnh cũng chưa có cao.
Nguyên nhân làm số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng là do nhiều người dân còn thiếu quan tâm trước việc vứt chai.
Lọ để nhiều vật dụng chứa nước và ao tù nước đọng quanh nhà đã tạo điều kiện thuận lợi để phát sinh lăng quăng.
Có khả năng là những tháng tới.
Là trên địa bàn tỉnh Long An.
Bệnh có khả năng là tăng cao thêm.
Và cái thông điệp mà Bộ Y tế muốn gửi đến.
Ngành y tế muốn gửi đến là chúng ta mỗi tuần như vậy.
Chúng ta nên mỗi nhà, mỗi hộ gia đình.
Chúng ta nên bỏ khoảng thời gian 15 phút để chúng ta dọn dẹp những cái dụng cụ chứa nước.
Xung quanh nhà để mà tránh cái muỗi đào vào đẻ trứng để mà nở thành lăng quăng.
Hiện nay ngành y tế tỉnh Long An đang triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm hạn chế thấp nhất số ca mắc bệnh mới.
Không để bệnh bùng phát trên diện rộng.
Đồng thời cơ quan chuyên môn đã chủ động phối hợp với các địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền, tổng vệ sinh, phun thuốc diệt mũi.
Nhằm kiểm soát tại cộng đồng các yếu tố nguy cơ.
Trọng điểm là giám sát, ngăn không để phát sinh lăng quăng, muỗi.
Ngày 13 tháng 8, Công an tp Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự Đỗ Văn Quang.
Cùng với bốn đối tượng khác có liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn Hà Nội.
Qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện đối tượng Đỗ Văn Quang, tức Quang Rambo, sinh năm 1984.
Trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội là đối tượng hình sự.
Đã quy tụ nhiều đàn em hoạt động cho vay lãi và nhận đòi nợ thuê.
Nhóm của Quang thường xuyên lên Facebook cá nhân để live stream hình xăm trổ.
Khoe tiền để khuếch trương thanh thế.
Cơ quan công an xác định vào đầu tháng 4 năm hai nghìn.
Đỗ Văn Quang câu kết với đối tượng Nguyễn Đức Nhân.
Trú tại phường Giang Biên, quận Long Biên, Hà Nội, cũng là đối tượng hoạt động thu nợ.
Nhóm đối tượng có liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn Hà Nội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt và tạm giữ hình sự Đỗ Văn Quang cùng bốn đối tượng khác là.
Nguyễn Đức Nhân, Đỗ Văn Thịnh sinh năm 1986.
Nguyễn Văn Huy sinh năm 2001 và Nguyễn Xuân Linh sinh năm 1989.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng trong ngày 13 tháng 8.
Công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy.
Với số lượng lớn từ các tỉnh miền Trung về Hà Nội để tiêu thụ.
Theo đó, vào hồi 16 h ngày 10 tháng 8.
Tại đường Thành Thái, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra xe ô tô Kia Cerato biển số 37A 38354.
Do Nguyễn Tuấn Trung, sinh năm 1980, trú tại Cầu Giấy điều khiển.
Phát hiện và thu giữ một bánh heroin, 300 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở hiện tại của Trung.
Cơ quan công an tiếp tục phát hiện thêm ba đối tượng.
Thu giữ thêm hơn 550 gam ma túy tổng hợp, gần 200 gam ketamin.
Viên ma túy tổng hợp cùng một súng côn ổ quay và hai viên đạn.
Mở rộng điều tra, công an đã bắt giữ đối tượng Đào Xuân Trường.
Sinh năm 1991, trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Hoàng Ngọc Sơn, sinh năm 1993, quê quán Phú Thọ.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng kể trên, đồng thời đang tiếp tục điều tra mở.
liên quan tới đối tượng đào xuân trường
Vụ giang hồ bao vây nhóm công an tại tỉnh Đồng Nai.
Gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong dư luận mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Chiều nay Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi có dấu hiệu trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản của các đối tượng liên quan.
Đồng thời tạm đình chỉ công tác một tháng đối với thiếu tá Nguyễn Tấn Hùng.
Cán bộ đội cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội pc sáu để làm rõ nội dung vi phạm.
Cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ hành vi có dấu hiệu trốn thuế.
Trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp do Nguyễn Tấn Lương làm giám đốc.
Và hành vi có dấu hiệu tranh giành lấn chiếm đất công.
Cưỡng đoạt tài sản của băng nhóm giang hồ do Ngô Đình Giang cầm đầu.
Cũng liên quan đến vụ việc, trưởng phòng PC06 Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác một tháng đối với thiếu tá Nguyễn Tấn Hùng.
đội cảnh sát 113 để xác minh làm rõ nội dung vi phạm.
Đề xuất xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm đình chỉ công tác một tháng.
Đối với Trung tá Đinh Tú Anh, đội trưởng đội cảnh sát trật tự và Trung tá Nguyễn Quang Trường.
đội phó đội cảnh sát 113, phòng pc 06 để làm rõ nội dung liên quan.
Đối với vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đều có văn bản yêu cầu khẩn trương điều tra.
Xử lý nghiêm kể cả cán bộ công an nếu có sai phạm.
Chiều nay tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Đại diện Sở Xây dựng và đại diện Công ty Thoát nước Hà Nội đã thông tin về tình hình.
Thực hiện việc bảo đảm thoát nước, chống úng ngập thủ đô.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng, trên các tuyến phố chính khu vực nội thành.
Hiện đang còn tồn tại 18 điểm ngập úng cục bộ.
Nguyên nhân chính của việc tồn tại tình trạng trên là do hệ thống thoát nước Hà Nội.
Mới chỉ thực hiện đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hệ thống thoát nước khu vực nội thành.
Còn lại các khu vực khác chưa được đầu tư xây dựng hệ thống thoát nước đồng bộ.
Theo quy hoạch được phê duyệt.
Ngoài ra, các trạm bơm tiêu chính và công trình đầu mối kèm theo.
Chưa được đầu tư xây dựng hoặc chưa phát huy hiệu quả.
Để khắc phục tình trạng trên, đại diện công ty thoát nước Hà Nội cho biết.
Trong thời gian tới, ngoài việc thực hiện kế hoạch thoát nước đã được phê duyệt.
Đơn vị sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra chặt chẽ các công trình xây dựng đang thi công.
Nhằm kiểm soát tốt thỏa thuận thoát nước.
Ngày 13 tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo tiến độ thực hiện kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Về dự án công viên Thảo Cầm Viên mới Safari tại xã An Nhơn Tây và xã Phú Mỹ Hưng.
Đây là một trong những dự án kéo dài hơn 15 năm, gây nhiều khiếu kiện và khiếu nại.
Theo kết luận thanh tra số 2112 xuyệt KLTTCB, trong đó có yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương xây dựng khu tái định cư bố trí nơi ở.
Cho những hộ dân đã đăng ký tái định cư trong thời gian chưa xây dựng xong.
Thành phố phải tìm nơi tạm cư, chi tiền tạm cư cho các hộ dân, đồng thời quản lý diện tích đất đã được thu hồi.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi đã khởi công giai đoạn 1 dự án tái định cư 18 hectare tại xã An Dân Tây.
Với đầy đủ các hạng mục đường giao thông, cấp điện, cấp nước, cây xanh, công viên.
Tuy nhiên khi thi công có 26 hộ dân đến ngăn cản.
Đây là những hộ dân có đất bị ảnh hưởng trong dự án Safari nhưng không có đất bị ảnh hưởng trong khu đất xây dựng khu tái định cư.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã thành lập tổ công tác kiểm tra, đề xuất các nội dung liên quan đến chính sách bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư để đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Dự án Safari có diện tích hơn 485 hectare với 705 hộ dân bị thu hồi đất.

Nội vừa có văn bản phê bình Ủy ban nhân dân các huyện Quốc Oai, Chương Mỹ, Ba Vì, Ứng Hòa, Mê Linh và Phú Xuyên.
Chưa quyết liệt thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố về việc triển khai kế hoạch rà soát, phân loại.
Đề xuất lộ trình chấm dứt hoạt động của các lò gạch thủ công, cải tiến các hệ thống xử lý khói thải.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện Sóc Sơn, Quốc Oai, Phúc Thọ, Ứng Hòa, Ba Vì, Chương Mỹ, Phú Xuyên, Mê Linh, Mỹ Đức khẩn trương đôn đốc.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp chấm dứt hoạt động các lò gạch thủ công, cải tiến có hệ thống xử lý khói thải.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch theo lộ trình đã được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 31 tháng 10 năm 2019. Đồng thời giao Sở Xây dựng chủ trì với các đơn vị và Ủy ban Nhân dân các huyện.
Tiếp tục thành lập đoàn kiểm tra tình hình chấm dứt hoạt động của từng cơ sở, xử lý nghiêm, dứt điểm các cơ sở sản xuất cố tình vi phạm.
Tái hoạt động sản xuất sau khi có chỉ đạo dừng hoạt động các lò gạch thủ công, cải tiến có hệ thống xử lý khói thải.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch đang tồn tại, báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 15 tháng 8 năm 2019. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.